Để tránh tình trạng làm việc không quyết liệt, thành phố Hà Nội yêu cầu đích thân chủ tịch, phó chủ tịch các cấp phải trực tiếp tham gia kiểm tra an toàn thực phẩm ít nhất một tháng một lần.
Ban chỉ đạo công tác an toàn thực phẩm thành phố cho biết, tính từ ngày 10 tháng 7 đến nay, 100% quận huyện thị xã và 584 xã phường thị trấn của thành phố đã triển khai mở rộng thí điểm thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, các đoàn thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm cấp cơ sở của Hà Nội hiện mới chỉ tập trung chủ yếu vào các mặt hàng thực phẩm thuộc lĩnh vực quản lý của ngành y tế.
Trong khi cái gốc của vấn đề bảo đảm an toàn thực phẩm chính là sản phẩm nông nghiệp, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu đích thân các chủ tịch, phó chủ tịch cấp quận, huyện, thị xã phải đi kiểm tra an toàn thực phẩm ít nhất một tháng một lần, bảo đảm việc xử lý được thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.